Lần đầu tiên, biến thể mới AY.4.2 được biết đến là vào ngày 19 tháng 10. Tờ Financial Times dẫn lời các chuyên gia từ Viện Sanger ở Cambridge và Viện Di truyền học tại Đại học College London cho biết, đột biến mới này đã được ghi nhận ở Anh.
Các nhà khoa học ước tính rằng chủng mới Delta Plus này có khả năng lây nhiễm cao hơn 10 đến 15% so với chủng Ấn Độ.
Sau đó một ngày vào ngày 20 tháng 10, tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ, xác nhận rằng AY 4.2 đã được phát hiện ở quốc gia này.
Theo bà, biến thể phụ này đã thu hút một số sự chú ý trong những ngày gần đây, nhưng không đề cập cụ thể cụm lây nhiễm.
Tại thời điểm này, không có bằng chứng nào cho thấy biến chủng AY.4.2 ảnh hưởng đến hiệu quả của vaccine hoặc phương pháp điều trị hiện tại.
Vì còn thiếu nhiều căn cứ nên CDC Mỹ khẳng định sẽ tiếp tục theo dõi.
Lãnh đạo CDC Mỹ nhấn mạnh, ở Mỹ, Delta vẫn là biến thể thống trị chiếm tới 99,7% số ca mắc trong nước.
Cựu lãnh đạo Cơ quan Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ Scott Gottlieb đã chia sẻ về biến thể này vào cuối tuần qua, kêu gọi nghiên cứu khẩn cấp để tìm hiểu xem liệu biến chủng Delta Plus này có khả năng lây truyền cao hơn hoặc né phần nào miễn dịch hay không.
Ngày 21 tháng 10, Cơ quan giám sát bảo vệ sức khỏe và quyền lợi người tiêu dùng Nga xác nhận rằng biến thể AY.4.2 hay còn được gọi là Delta Plus.
Có thể dễ lây lan hơn Delta đã xuất hiện tại quốc gia này.
Tuy nhiên, ông Kamil Khafizov, người đứng đầu nhóm khoa học về phát triển các phương pháp mới chuẩn đoán bệnh ở người tại Viện Nghiên cứu Dịch tễ Trung ương, cho biết mới chỉ ghi nhận một số ít trường hợp nhiễm biến thể mới này.
Theo ông Khafizot, biến thể AY.4.2 là một trong nhiều nhánh của chủng Delta, có hai thay đổi đối với protein S, khiến nó dễ lây nhiễm hơn.
Tuy nhiên, chuyên gia này lưu ý rằng còn quá sớm để nói về khả năng làm gia tăng dịch bệnh của biến thể mới.
Đồng thời khẳng định vaccine đang được sử dụng ở Nga có hiệu quả chống lại chủng virus mới.
Ông Khafizov cho rằng AY.4.2 cuối cùng có thể thay thế biến thể Delta, mặc dù tiến trình này có thể diễn ra chậm.
Tình hình Covid tiếp tục diễn biến phức tạp cộng với việc xuất hiện thêm biến chủng mới nên mới đây, thủ đô Moscow của Nga đã quyết định tái phong tỏa.
Cụ thể, ngày 21 tháng 10, thị trưởng thủ đô Moscow của Nga thông báo thành phố này sẽ áp dụng trở lại các biện pháp phong tỏa từ ngày 28 tháng 10.
Để ngăn chặn làn sóng dịch COVID-19 với số ca mắc mới tăng cao.
Theo đó, tất cả các cửa hiệu, quán bar và nhà hàng đều sẽ phải đóng cửa, ngoại trừ những địa điểm bán hàng hóa thiết yếu như siêu thị và nhà thuốc.
Trước đó, ngày 20 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cho phép đóng cửa các cơ quan công sở trên cả nước từ ngày 30 tháng 10 đến mùng 7 tháng 11.
Và cho phép các địa phương bổ sung các biện pháp khác tùy tình hình dịch bệnh.
Ngày 21 tháng 10, Nga tiếp tục ghi nhận kỷ lục mới về số ca mắc mới và số ca tử vong do COVID-19.
Với 36.339 ca mắc mới và 1.036 ca tử vong được ghi nhận trong 24 giờ qua. Đến nay, Nga đã ghi nhận tổng cộng trên 8,13 triệu ca mắc COVID-19, trong đó trên 227.300 ca tử vong.
Ngoài ra, Nga cũng thông báo về một số ca nhiễm biến thể mới của virus SARS-CoV-2 được cho là dễ lây nhiễm hơn cả biến thể Delta.
Hãng thông tấn Nga dẫn lời nhà nghiên cứu cấp cao của Cơ quan Giám sát Tiêu dùng Quốc gia Kamil Khafizov cho biết.
Có khả năng biến thể AY.4.2 này sẽ lây lan rộng, có thể khiến số ca mắc mới COVID-19 ở Nga hiện ở mức cao kỷ lục tăng hơn nữa.
AY.4.2 là một trong 45 dòng phụ của biến thể Delta đã được ghi nhận trên toàn cầu.
AY.4.2 mang hai đột biến trong protein gai mà virus SARS-CoV-2 sử dụng để bám và xâm nhập vào tế bào cơ thể người là I145H và A222V.
Thông báo mới nhất từ.
Giáo sư, giám đốc Viện Di truyền Đại học London cho biết.
Cả hai đột biến I145H và A222V đã được tìm thấy ở nhiều chủng SARS-CoV-2 khác kể từ khi bắt đầu đại dịch.
Nhưng vẫn ở tần suất thấp cho đến thời điểm hiện tại.
Ông cũng nói rằng chưa rõ nguyên nhân những đột biến này có thể làm cho biến thể Delta dễ lây nhiễm hơn.
Bởi cả hai đều không phải là ứng viên rõ ràng có thể làm tăng khả năng lây nhiễm.
Hai đột biến này cũng chưa từng được phát hiện trong bất kỳ biến thể đáng lo ngại nào.
Giáo sư vi sinh lâm sàng Đại học Cambridge, cho biết.
Các đột biến tương tự dường như chỉ có tác động khiêm tốn đến sự liên kết giữa kháng thể và virus.
Theo ông, cần phải phân tích thêm các đột biến này để hiểu đầy đủ cách AI 4.2 hoạt động.
Ông cũng lưu ý thêm rằng điều mà Delta đã dạy các nhà khoa học là thường không thể dự đoán được tác động của các đột biến.
Thêm vào đó, ông chưa có nhiều lo lắng khi tiếp xúc với biến chủng mới này.
9,4% của tất cả các biến thể được giải trình tự trong tuần kết thúc vào ngày 9 tháng 10.
Theo viện Wellcome Sanger, tăng khoảng 4,4% so với tháng trước.
Bên ngoài Anh, AY.4.2 vẫn còn ít được ghi nhận.
Cho đến nay, Mỹ đã ghi nhận có các ca nhiễm biến thể phụ này.
Người phát ngôn của CDC Mỹ chia sẻ với tờ New York Post rằng AY.4.2 rất hiếm ở Mỹ.
Và có ít hơn 10 ca được phát hiện cho tới thời điểm hiện tại, chiếm chưa tới 0,05% số ca giải trình tự.
Outbreak.info xác nhận AI 402 cũng đã được phát hiện ở Canada, Australia và các khu vực của Tây Âu.
Cũng người Nhật Bản, Israel.
Trong khi đó, tần suất phát hiện biến thể AY.4.2 đang giảm ở Đan Mạch.
Sau khi đạt đỉnh điểm chiếm 2% tổng số ca nhiễm mới.